Hà Nội tăng gần gấp đôi xã phường vùng cam nguy cơ cao.
Hơn 1.000 ca mắc mỗi ngày, Cà Mau làm gì để kéo giảm F0?
Vaccine và miễn dịch tự nhiên, tấm khiên bảo vệ Nam Phi trước cơn sóng thần Omicron. Thế giới đứng trước tháng 1 khốc liệt cùng Omicron. Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin.

Huyện của Hà Nội ở cấp độ 3, nguy cơ cao, tăng gần gấp đôi so với đánh giá cấp độ dịch tuần trước.
Có thể thấy dịch tại thủ đô đang diễn biến phức tạp.
Hy vọng mỗi người hãy tự nâng cao ý thức và bảo vệ bản thân.
Hiện nay trên toàn thành phố, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Tuy nhiên, ở cấp độ quận hay phường thì có sự thay đổi lớn so với lần công bố gần nhất hôm ngày 11 tháng 12.
Ba xã phường thuộc 6 quận huyện của Hà Nội thuộc cấp độ ba.
Trong 30 quận huyện thị xã chỉ có 4 huyện ở cấp độ 1, nguy cơ thấp tương ứng với mức màu xanh.
Giảm 4 địa bàn so với công bố vào ngày 11 tháng 12.
Bốn quận huyện ở cấp độ 2, tăng 3 quận huyện.
Và hai quận ở cấp độ 3 nguy cơ cao tương ứng với màu cam tăng một quận.
Bốn huyện cấp độ 1 ở Hà Nội là Ba Vì, Mỹ Đức, Phúc Thọ và Ứng Hòa.
Hai quận ở cấp độ 3 là Hai Bà Trưng và Đống Đa.
Về cấp xã phường, có 439 địa phương ở cấp độ 1, giảm 17 xã phường.
Hai địa phương ở cấp độ 2, tăng 5 xã phường.
Năm xã phường ở cấp độ ba, tăng 12 xã phường và không có địa bàn nào ở cấp độ bốn.
Nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ.
Như vậy, đây là lần đầu tiên kể từ khi chuyển sang thực hiện nghị quyết 120.
Hà Nội có hai địa phương cấp quận ở cấp độ 3, vùng nguy cơ cao.
Hiện tại các hoạt động phòng chống dịch như giám sát người về từ các tỉnh, thành phố.
Trong cả nước, điều tra truy vết các trường hợp tiếp xúc gần, xét nghiệm, tiếp nhận.
Và điều trị cách ly tại bệnh viện của các trường hợp f, cách ly điều trị tại nhà.
Và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vẫn đang được ngành y tế tích cực triển khai.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo.
Tất cả người dân trên địa bàn thành phố khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng.
Khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm sars cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Thưa quý vị, không chỉ Hà Nội mà Cà Mau đang là thành phố đáng lo ngại hơn bao giờ hết.
Khi Cà Mau ghi nhận đến hơn 1.000 ca nhiễm một ngày.
đến mười tám tháng mười hai là hai mươi một bảy trăm linh ca nhiễm một ngày
Địa phương gấp rút tiến hành nhiều biện pháp tổng lực để kéo giảm bệnh nhân COVID-19.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Cà Mau.
Nhằm tìm giải pháp để giảm lây nhiễm và số ca nhiễm covid mười chín.
Ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Hiện tại số ca mắc covid mười chín của tỉnh bình quân là 120 ca trên 100 dân.
Trong đó thành phố Cà Mau có số ca mắc cao nhất.
Có những phường tăng rất cao, một số ấp khóm đã nâng cấp độ 4.
Thành phố Cà Mau cần nhanh chóng có những biện pháp ngăn dịch lây lan.
Sàng lọc bệnh nhân để điều trị tại nhà.
Tiếp tục xét nghiệm tầm soát quyết liệt trong vòng 2 tuần.
Áp dụng các biện pháp mạnh hơn.
Ghi nhận cho thấy trong tổng số 21.711 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Có đến 11.729 trường hợp ghi nhận trong cộng đồng.
Phần lớn số ca nhiễm là lao động từ công ty, doanh nghiệp lây lan cộng đồng sinh sống.
Độ tuổi nhiễm từ 20 đến 45 tuổi, do đi lại tiếp xúc phức tạp.
Nên lây cho gia đình. Nhóm cơ sở sản xuất kinh doanh hoạt động lại.
Mặc dù có test định kỳ, nhưng sau đó xuất hiện hàng loạt ca bệnh.
Cho thấy mầm bệnh trong cộng đồng đã có nhiều nơi khó xác định.
Chỉ ra bốn nhóm vấn đề dẫn đến ca nhiễm covid mười chín.
Ông Huỳnh Quốc Việt, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho rằng.
Đến từ ý thức chủ quan lơ là của nhiều người dân.
Kể cả một số cán bộ trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt thực hiện nghiêm 5K theo khuyến cáo của ngành y tế.
theo đó nhiều trường hợp chủ quan không có bệnh nhân
Không đeo khẩu trang khi đi lại, giao tiếp, không giữ đúng khoảng cách.
Giữa người với người, tổ chức đám tiệc tập trung đông người.
Không thường xuyên khử khuẩn theo quy định.
Đặc biệt người dân ý vào việc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Nên có tâm lý lơ là trong phòng chống dịch.
Là nguyên nhân mang mầm bệnh lây lan cho người khác.
Cùng với đó, việc tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine chưa thể đảm bảo 100%.
Dẫn đến lây nhiễm đối với người lớn tuổi có bệnh nền.
và trẻ em dưới 12 tuổi là rất cao, nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có công văn gửi khẩn cấp đến Bộ Y tế.
Công văn nêu rõ, hiện tại Cà Mau dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp.
Mỗi ngày phát hiện gần 1.000 ca f và có chiều hướng tăng cao mỗi ngày.
Để kịp thời khống chế được dịch bệnh, giảm số ca chuyển nặng và tử vong.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ khẩn cấp cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bổ sung một số thuốc kháng virus, thuốc điều trị.
Cũng như hỗ trợ tỉnh về đội ngũ gồm có bác sĩ, điều dưỡng, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Có kinh nghiệm trong điều trị bệnh trung bình, nặng và nguy kịch.
Sau khi Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo Ninh Bình thu hồi văn bản.
Người từ Hà Nội về phải cách ly, thì ngay lập tức Ninh Bình thay thế bằng văn bản khác.
Sau khi nhận được thông tin từ Bộ Y tế, Sở Y tế Ninh Bình đã có văn bản số ba nghìn năm.
Thay thế văn bản số 3529 về xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người về từ Hà Nội. Theo văn bản mới nhất số.
Được ký ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Ngành y tế Ninh Bình tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đặc biệt lưu ý đối tượng có triệu chứng nghi ngờ như ho, sốt, mất khứu giác, khó thở, v.v.
Nhân viên y tế và người bệnh tại các cơ sở y tế, lái xe đường dài.
Người làm việc tại các nhà hàng quán ăn, phục vụ lái xe đường dài.
Người buôn bán tại các khu chợ, siêu thị.
Sở Y tế Ninh Bình thông báo trên đài truyền thanh ba cấp.
Để người dân trên địa bàn tỉnh biết đi khám và xét nghiệm.
Khi có các triệu chứng như ho, sốt, chảy nước mũi, mất khứu giác, v v.
Đối với người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao khi về địa phương.
Cần phải khai báo y tế tại trạm y tế xã phường thị trấn.
Và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên hoặc RT PCR phù hợp với các vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với sars cov hai trong vòng 48 giờ.
Những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Vẫn như thường lệ, xin mời quý vị cùng đến với tin tức COVID-19 thế giới mới nhất.
Liên quan đến biến chủng Omicron, Nam Phi đã cho rằng vaccine là miễn dịch tự nhiên.
Tấm khiên bảo vệ Nam Phi trước cơn sóng thần Omicron.
Theo trang The Guardian của Anh, giới chức y tế cho rằng việc từng nhiễm một biến thể khác.
Của virus SARS-CoV-2 hoặc tiêm chủng trước đó có thể đã cung cấp kháng thể bảo vệ cơ thể.
Khỏi mắc bệnh nặng khi bị Omicron tấn công.
Nhắc lại những phát hiện của chuyên gia về vaccine Saber Mahi tại Đại học Witwatersrand.
Johannesburg, Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla phát biểu trong một cuộc họp báo.
Chúng tôi tin rằng điều này không có nghĩa là biến thể Omicron ít độc lực hơn.
Mà đó là do mức độ bao phủ của vaccine và khả năng miễn dịch tự nhiên.
Của những người từng mắc COVID-19 trước đó đã ngăn bệnh chuyển biến nặng hơn.
Đó là lý do tại sao chúng ta thấy có ít người nhập viện hơn so với các làn sóng dịch bệnh trước đó.
Trong những ngày gần đây, mặc dù số ca nhập viện và tử vong ở Nam Phi gia tăng.
Do sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Cùng với đà lây lan rộng rãi của chủng Delta.
Các quan chức y tế cho biết tỷ lệ này vẫn ở mức thấp hơn so với các làn sóng trước đó.
Tuyên bố của Bộ trưởng Y tế Nam Phi được đưa ra trong bối cảnh các nước G7 gọi biến thể Omicron.
Là mối đe dọa lớn nhất hiện nay đối với sức khỏe cộng đồng toàn cầu.
Họ nhấn mạnh việc các quốc gia hợp tác chặt chẽ là điều quan trọng hơn bao giờ hết.
Mặc dù làn sóng Omicron ở Nam Phi đã được theo dõi cẩn trọng trên khắp thế giới.
Song các chuyên gia cho rằng nhiều quốc gia có dân số già hơn.
Và dễ bị tổn thương hơn có thể sẽ phải trải qua làn sóng dịch bệnh mới với diễn biến khác.
Với mức độ lây nhiễm của Omicron, một trong những mối quan tâm cấp bách nhất hiện nay.
Chính là biến thể này bùng phát rất nhanh và có thể áp đảo các hệ thống y tế.
Một số nghiên cứu đã khẳng định rằng Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Và có nhiều khả năng lẫn tránh được các kháng thể trung hòa do vaccine.
và các lần mắc covid mười chín trước đó tạo ra.
Tuy nhiên, câu hỏi về các bộ phận khác trong hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Có giúp làm giảm bệnh nghiêm trọng hay không vẫn chưa được làm rõ.
Theo một số chuyên gia, mặc dù Omicron có thể dễ dàng né tránh.
Các kháng thể trung hòa quan trọng bám vào protein gai của virus.
Nhưng các bộ phận khác trong hệ thống miễn dịch, bao gồm tế bào T.
Có thể vẫn đang hoạt động hiệu quả ngăn lây nhiễm của virus.
Tại hội nghị chuyên đề của WHO về bằng chứng Omicron trốn tránh khả năng miễn dịch.
Vào đầu tuần này, chuyên gia Wendy Berger tại Đại học Cape Town đã chỉ ra rằng.
Nghiên cứu sơ bộ cho thấy phản ứng tế bào T của cơ thể.
Vẫn mạnh mẽ chống lại Omicron.
Tuy nhiên, điều đó vẫn còn là một câu hỏi bỏ ngỏ khi các chuyên gia cho rằng.
Vẫn còn thiếu nghiên cứu về điều này.
Với dịp nghỉ lễ cuối năm bắt đầu sôi động, các chuyên gia cảnh báo.
Người dân cần thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng ngừa.
Trước nguy cơ biến thể Omicron có thể áp đảo Delta.
Và các nước sẽ phải đứng trước một tháng 1 khốc liệt.
Mặc dù biến chủng Delta vẫn lan rộng tại Mỹ, song biến chủng Omicron.
Sẽ gia tăng nhanh chóng và trở thành biến thể phổ biến nhất trong những tuần tới.

Nhận định của các chuyên gia Mỹ trong bối cảnh các ca ghi nhận.
Tại ít nhất 39 bang của Mỹ.
Kể cả những người đã tiêm đủ vaccine hoặc tiêm mũi tăng cường.
Điều này buộc Mỹ phải triển khai chiến lược chống dịch đa tầng.
Trong đó quy định đeo khẩu trang, đảm bảo giãn cách xã hội.
Tuân thủ các biện pháp vệ sinh, tăng cường tiêm chủng trong nước.
Và đẩy mạnh tài trợ vaccine cho các nước trên thế giới.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nhấn mạnh.
Omicron sẽ bắt đầu lan nhanh hơn vào dịp năm mới.
Và có một biện pháp bảo vệ duy nhất, đó là tiêm vaccine.
Hãy tiêm đủ vaccine để bảo vệ bạn.
Châu Âu cũng đang đối mặt với sức ép của làn sóng mới.
Với lo ngại các dịp vui chơi lễ cuối năm sẽ khiến các ca mắc mới tăng mạnh.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cảnh báo.
Omicron có thể trở thành biến thể chủ đạo tại châu Âu vào tháng tới.
Các ca nhiễm mới tăng cao chủ yếu do biến thể Delta.
Nhưng chúng ta cũng đang thấy một Omicron đang trên đường đua tốc độ.
Với tốc độ gia tăng những ngày qua rất đáng lo ngại.
Do đó, theo các chuyên gia.
Đến giữa tháng 1 tới, chúng ta có thể chứng kiến Omicron là biến thể chủ đạo mới tại châu Âu.
Các nhà khoa học tin rằng Omicron là biến thể dễ lây lan.
Mặc dù hầu hết các trường hợp nhiễm biến thể này cho đến nay đều mắc bệnh ở thể nhẹ.
Tuy nhiên, sự gia tăng của các ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
vẫn sẽ gây ra sức ép lớn đối với hệ thống chăm sóc y tế.
Và nguy cơ mắc bệnh của các nhân viên y tế cũng sẽ cao hơn.
Với lo ngại biến thể Omicron, nhiều nước sẵn sàng chấp nhận một mùa Giáng sinh.
và năm mới ảm đạm.
Để ngăn cơn bão tuyết virus có thể xuất hiện vào tháng 1.
Đức hôm qua ngày 17 tháng 12 thông qua đề xuất của chính phủ.
Cấm đốt pháo hoa trong thời khắc đón giao thừa.
Để tránh nguy cơ tăng thêm gánh nặng cho các bệnh viện.
vốn đã quá tải do bệnh nhân covid mười chín.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron.
Nhiều nước đã áp đặt thêm các biện pháp hạn chế.
Ngay cả những nước không chủ trương siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Để chuẩn bị cho các làn sóng COVID-19 mới.
Các nước cũng nhanh chóng phê duyệt các loại thuốc điều trị COVID-19 mới.
Cơ quan Dược phẩm châu Âu trong tuần đã phê duyệt.
Hai loại thuốc điều trị covid mười chín mới.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm qua cũng cấp phép sử dụng.
Khẩn cấp vaccine ngừa COVID-19 có tên gọi là Covovax do Ấn Độ sản xuất.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, các loại vaccine hiện có.
Vẫn là một trong những công cụ hữu hiệu bảo vệ con người.
Trước nguy cơ mắc biến chứng nặng hoặc tử vong.
Mở rộng nguồn cung vaccine sẽ có thêm nhiều người dân được tiếp cận.
Đặc biệt là ở những nước có thu nhập thấp.
Cũng liên quan đến Mỹ, quyết định hành chính khẩn cấp.
Được chính phủ Tổng thống Mỹ Joe Biden đưa ra.
Về việc yêu cầu người lao động làm việc tại các công ty.
Có hơn 100 nhân viên sẽ phải tiêm vaccine COVID-19.
Hoặc phải xét nghiệm hàng tuần sắp có hiệu lực.
Quy định trên được thúc đẩy sau khi một tòa phúc thẩm liên bang.
Ở Cincinnati, bang Ohio, bãi bỏ phán quyết trước đó.
Của một tòa án nhằm ngăn chặn quy định này.
Một hội đồng gồm ba thẩm phán của Tòa phúc thẩm khu vực 6 của Mỹ.
ngày 17 tháng 12 đã chấp nhận đề nghị của chính phủ.
Về việc bãi bỏ phán quyết của tòa phúc thẩm khu vực 5.
Ban hành hôm 6 tháng 11.
Theo phán quyết của Tòa phúc thẩm khu vực 5.
Quy định mà Cơ quan An toàn và Sức khỏe nghề nghiệp OSHA đưa ra.
Hôm ngày 5 tháng 11, có hiệu lực trong 6 tháng.
Về việc chủ các doanh nghiệp có ít nhất 100 nhân viên.
Phải yêu cầu người lao động tiêm vaccine covid mười chín.
Hoặc phải xét nghiệm thường xuyên là bất hợp pháp và có thể là vi hiến.
Trong một tuyên bố, thẩm phán tòa phúc thẩm khu vực 6.
James B. Strange khẳng định tầm quan trọng của phán quyết này.
Trong việc ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Khi hơn 800.000 người Mỹ đã tử vong.
Gây áp lực đối với hệ thống y tế, buộc các doanh nghiệp.
Phải đóng cửa trong vài tháng và hàng trăm ngàn người lao động bị ảnh hưởng.
Ngay sau đó, Nhà Trắng hoan nghênh quyết định trên của Tòa phúc thẩm khu vực 6.
Đồng thời cho rằng quy định này sẽ cho phép các doanh nghiệp.
Thực thi những biện pháp bảo vệ nhân viên.
Nhà Trắng nêu rõ sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Được cho là có khả năng lây nhiễm cao.
Càng khiến quy định trên trở nên cấp thiết vào thời điểm này.
Dự kiến quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày 4 tháng 1.
Sau châu Âu, có lẽ Nhật Bản là nước được cả thế giới quan tâm.
Mới đây do lo sợ Omicron, Nhật Bản gia hạn lệnh hạn chế nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Mặc dù các trường hợp mắc covid mười chín sẽ giảm mạnh.
Kể từ làn sóng lây nhiễm mạnh hồi tháng 8 vừa qua.
Song ngày càng có nhiều lo ngại về biến thể Omicron.
Đã được tìm thấy với tỷ lệ mắc cao hơn 30 lần tại Nhật Bản.
Hầu hết là trong quá trình kiểm tra và kiểm dịch tại sân bay.
Trước tình hình đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio ngày 17 tháng 12.
Cho biết nước này sẽ rút ngắn thời gian chờ để tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường.
Cho người trưởng thành xuống còn 7 tháng thay vì 8 tháng như hiện nay.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Kishida cho biết thêm.
Nhật Bản đã đạt thỏa thuận cơ bản với công ty Pfizer của Mỹ.
để mua 2 triệu liều thuốc uống điều trị COVID-19 của hãng dược khổng lồ này.
Trước đó, ngày 29 tháng 11, Thủ tướng Kishida Fumio.
Cho biết Nhật Bản tái áp đặt biện pháp hạn chế nhập cảnh đối với người nước ngoài.
bắt đầu từ ngày 30 tháng 11, trong bối cảnh gia tăng quan ngại.
Về biến thể Omicron phát hiện lần đầu tiên tại Nam Phi.
Nhật Bản hiện đang xem là một trong những quốc gia áp dụng chính sách.
Đóng cửa biên giới nghiêm ngặt nhất thế giới trong bối cảnh dịch COVID-19.
Quý vị nhớ nhé, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Có khả năng lây nhiễm hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Do đó sắp đến Giáng sinh rồi.
Dù rất muốn ra ngoài, nhưng để bảo vệ bản thân.
Quý khán giả hãy tạo ra một Giáng sinh ấm cúng ở nhà.
Và chào đón ngày lễ tuyệt vời nhất với một vài người thân yêu thôi nhé.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.